Đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội. 2.
Thượng úy Đỗ Đức Việt, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ nghĩa vụ, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
bốn đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chế cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận cầu giấy hà nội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
Bằng tình cảm, trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sẽ tiếp tục quan tâm, chăm lo, thực hiện các chính sách đối với gia đình các đồng chí hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Dặn dò con trai của Thượng tá Đặng Anh Quân, đồng chí Bộ trưởng mong muốn hai em tiếp tục thay bố trở thành chỗ dựa cho gia đình, động viên bà, động viên mẹ, noi gương bố, học tập tốt, phát huy truyền thống đáng tự hào của gia đình.
Chia sẻ với mất mát và nỗi đau của gia đình Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Đồng chí Bộ trưởng cũng cho biết, quan điểm xuyên suốt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an là đảm bảo tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trong khi làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh anh dũng của Thượng úy Đỗ Đức Việt một lần nữa khẳng định tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Mặc dù là cán bộ trẻ, nhưng Thượng úy Đỗ Đức Việt đã chiến đấu rất dũng cảm khi nhận nhiệm vụ.
Trước khi hy sinh, đã cùng đồng đội cứu được 8 người ra khỏi đám cháy.
Trong ba chiến sĩ hy sinh, hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc là người trẻ tuổi nhất.
Động viên thân nhân gia đình hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, đồng chí Bộ trưởng cho biết, lực lượng công an nhân dân, đồng đội của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc sẽ tiếp tục chăm lo cho gia đình.
Tấm gương chiến đấu dũng cảm của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc cùng các đồng chí, đồng đội, các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã để lại trong lòng nhân dân sự tin yêu lớn lao.
Các đồng chí hy sinh là mất mát rất lớn đối với gia đình, đối với lực lượng công an.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân không bao giờ quản ngại.
Thưa quý vị, ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã vĩnh viễn ra đi, để lại nỗi đau xót và tiếc thương vô hạn đối với gia đình và người dân cả nước.
Sẻ chia với nỗi đau đó, lãnh đạo Thành ủy Hà Nội cùng các cấp chính quyền, đồng đội và người thân đã đến nhà riêng để thăm hỏi và động viên gia đình các đồng chí.
Ngay từ sáng sớm.
Trong căn nhà tập thể tại phố Nghĩa Tân.
Rất đông tập thể, cá nhân, lãnh đạo đã tới thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình người lính trẻ Nguyễn Đình Phúc.
Anh là một trong ba cán bộ chiến sĩ hy sinh khi làm nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sự hy sinh của anh để lại nỗi đau vô hạn với những người ở lại.
Bản thân cháu Phúc là một người cực kỳ ngoan.
Sống với bà con đều được mọi người quý mến.
Hy sinh vì Tổ quốc.
Hy sinh vì cái sự nghiệp.
Là một điều tổn thất mà không có thể cái gì có thể so sánh được.
Ước mơ từ nhỏ là người lính phòng cháy chữa cháy.
Thượng úy Đỗ Đức Việt luôn lạc quan với công việc của mình.
Nhưng giờ đây, mọi ước muốn phải dừng lại trước ngưỡng cửa tuổi 24 đầy đam mê và nhiệt huyết.
Trong số ba chiến sĩ hy sinh, Thượng tá Đặng Anh Quân là người duy nhất đã lập gia đình.
Và có hai cậu con trai.
Anh ra đi, để lại những người yêu thương nhất với những nỗi đau không thể nào nguôi.
Tất cả là người ta chạy ra, mình thì phải lao vào, đúng không ạ?
Thế cho nên là không thể nào mà đứng trước cái lúc lửa cháy đùng đùng như thế, khói ngút trời như thế.
Mà lực lượng phòng cháy chữa cháy mà lại là lùi ra cả.
Nó cháy càng to, khói càng cao thì công an lại càng.
Lao vào gần.
Sự hy sinh của đồng chí đem đến tổn thất rất to lớn cho gia đình cũng như là cho đơn vị của chúng tôi.
Nén lại những đau thương trước sự hy sinh, trước tấm gương hy sinh của người anh.
Của đồng chí đồng đội để chúng tôi quyết tâm trong thời gian tới tiếp tục học tập.
Rèn luyện và làm tốt hơn nữa nhiệm vụ của mình để bảo vệ.
Tính mạng tài sản của nhân dân.
Bữa cơm chiều nay có những người chồng, người cha, người con sẽ không trở về nữa.
Ba chiến sĩ với ba cuộc đời và hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng họ cùng gánh trên vai trọng trách cao cả là bảo vệ sự bình yên và an toàn cho người dân.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Đồng Nai cần phấn đấu trở thành nơi đáng làm, đáng sống, đáng ở như kỳ vọng của chính quyền và người dân.
Đó là yêu cầu của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trong buổi làm việc tại Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về tình hình phát triển kinh tế xã hội trong 7 tháng đầu năm nay.
Đồng Nai là tỉnh công nghiệp phát triển và có vị trí quan trọng của đất nước cũng như khu vực Đông Nam Bộ.
Với đóng góp GDP đứng thứ tư cả nước.
Trong 7 tháng đầu năm nay.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh đạt được nhiều kết quả khả quan.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững, xử lý tốt các tình huống phức tạp phát sinh.
Trong 6 tháng đã điều tra làm rõ 645 vụ về trật tự xã hội, tỷ lệ trên 91.
Trong đó tỷ lệ điều tra làm rõ án rất nghiêm trọng và kinh tế là 200 vụ.
Những kết quả trên góp phần tạo sự lan tỏa tích cực trong cộng đồng.
Về tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân.
Dân. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhận định Đồng Nai là địa bàn trọng điểm về kinh tế xã hội của cả nước.
Những kết quả đạt được trong công tác chống dịch cũng như phát triển kinh tế xã hội tỉnh Đồng Nai.
Thời gian qua rất đáng ghi nhận và biểu dương.
Tuy nhiên, đồng chí Chủ tịch nước đánh giá sự tăng trưởng của tỉnh Đồng Nai.
Chưa thực sự bền vững, chưa tương xứng với tiềm năng phát triển của tỉnh.
Chính vì vậy, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Đồng Nai cần tự thân phát triển kinh tế xã hội.
Thay vì dựa vào thành phố Hồ Chí Minh như trước đây, tìm kiếm mô hình tăng trưởng mới đủ tạo đột phá.
Trở thành nơi đáng làm, đáng sống, đáng ở như kỳ vọng của chính phủ và người dân địa phương.
Chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp.
Ngài Yvon Sipper, đại sứ Thụy Sĩ đến chào kết thúc nhiệm kỳ.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Tô Lâm đã gửi lời chúc mừng Quốc khánh Liên bang Thụy Sĩ lần thứ 700.
Mùng 1 tháng 8 năm 1291, mùng 1 tháng 8 năm 2022 và lời chúc mừng đại sứ Yvon Sieber.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ Công an đánh giá cao những đóng góp tích cực của ngài đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ hai nước Việt Nam Thụy Sĩ nói chung.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Thụy Sĩ nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác song phương.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự, tích cực trao đổi đoàn các cấp nhằm thiết lập và mở rộng.
Các hoạt động hợp tác giữa hai nước, cung cấp hỗ trợ kỹ thuật nâng cao năng lực điều tra tội phạm quốc tế.
Và trao đổi thông tin tội phạm, khủng bố, hỗ trợ các chương trình đào tạo năng lực.
Cho cán bộ công an Việt Nam trong chuyên ngành công nghệ cao, tăng cường trao đổi kinh nghiệm.
Và chia sẻ thông tin trong các lĩnh vực phòng ngừa và đấu tranh chống tội phạm.
Có tổ chức xuyên quốc gia, khủng bố, tội phạm mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng trên cương vị mới.
Ngài Đại sứ Yvon Sieber sẽ luôn lưu giữ tình cảm tốt đẹp đối với Việt Nam.
Quan tâm vun đắp mối quan hệ giữa Thụy Sĩ và Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Yvon Sieber khẳng định dù ở bất kỳ cương vị nào cũng sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình.
Đưa quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn.
Trong đó có lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị giao ban giữa hai bộ.
Trong việc thực hiện Nghị định số 03/2019 NDCP của Chính phủ 6 tháng đầu năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chủ trì hội nghị.
Sáu tháng đầu năm 2022, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Quân ủy Trung ương, lãnh đạo hai bộ, sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương.
Sự giúp đỡ tích cực, hiệu quả của các tầng lớp nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã phối hợp triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả Nghị định số 03 của Chính phủ.
Kết quả phối hợp giữa hai lực lượng được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm, Thứ trưởng Nguyễn Tân Cương đề nghị hai lực lượng.
Đặc biệt chú trọng công tác phối hợp, trao đổi thông tin, kịp thời tham mưu.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước, chính quyền địa phương các cấp chủ trương, giải pháp phù hợp.
Nhằm bảo vệ vững chắc chủ quyền, quyền chủ quyền Tổ quốc, lợi ích quốc gia, dân tộc.
Đập tan mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Các loại tội phạm, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn.
Sự quan tâm, phối hợp chặt chẽ của Bộ Quốc phòng, các ban, bộ, ngành trung ương.
Cấp ủy chính quyền địa phương đối với lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Nhấn mạnh thêm một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị hai lực lượng công an, quân đội cần tiếp tục quán triệt.
Triển khai thực hiện hiệu quả các chiến lược, nghị quyết, kết luận.
Đề án quan trọng của Đảng, Nhà nước về quốc phòng an ninh trong tình hình mới. Chủ động về ngăn ngừa các nguy cơ chiến tranh, xung đột từ sớm, từ xa, bảo vệ về biên giới quốc gia, bảo vệ Tổ quốc và bảo vệ an ninh quốc gia trên không gian mạng, bảo vệ về an ninh con người, bảo vệ về an ninh trật tự trong tình hình mới.
Sau khi nghe báo cáo về tình hình kết quả hoạt động Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh, thành phố miền Trung và miền Nam cùng các ý kiến tham luận, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo nhân quyền Chính phủ ghi nhận kết quả công tác nhân quyền của các địa phương trên 6 mặt công tác, đồng thời chỉ ra những hạn chế ở một số địa phương.
sau khi nghe báo cáo về tình hình kết quả hoạt động ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh thành phố miền trung và miền nam cùng các ý kiến tham luận trung tướng lê quốc hùng thứ trưởng bộ công an quân đội cần thực hiện trong thời gian tới
Hệ thống chính trị, trước mắt là công tác dân vận của Đảng và phong trào mặt trận gắn với Ban chỉ đạo 3 năm, đấu tranh phản bác các luận điệu xuyên tạc sai trái. Cần trao nhiệm vụ cho công an xã trong công tác nhân quyền.
Trưởng ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh, thành phố tập trung chỉ đạo các cơ quan đơn vị tăng cường quản lý, giáo dục, nâng cao nhận thức trách nhiệm trong việc sử dụng mạng xã hội, không để các đối tượng xấu lợi dụng lôi kéo tham gia các bài viết, bài báo dư luận xuyên tạc, bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.